Thưa quý vị, mưa lớn tại các tỉnh miền Trung những ngày qua tiếp tục gây ngập lụt trên diện rộng, vùng trũng thấp và sạt lở ở vùng núi tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Đặc biệt, hệ thống giao thông bằng đường bộ trên tuyến quốc lộ 1A, tuyến đường sắt Bắc Nam, cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi cũng bị ách tắc do ngập lụt và sạt lở đất. Sáng ngày 24 tháng 10, nước dâng cao, lũ.